Việt Nam đã sớm kiểm soát được sự lây lan của virus SARS-CoV-2 bằng việc triển khai các biện pháp cách ly xã hội một cách hiệu quả.
Không những vậy, trong làn sóng thứ hai của đại dịch này, nước ta đã và đang thực hiện rất tốt mục tiêu kép đề ra.
Đó là vừa đẩy lùi dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế.
Cũng bởi vậy mà trong thời gian vừa qua, truyền thông quốc tế liên tục có những đánh giá cao về Việt Nam.
Báo cáo cập nhật triển vọng và phát triển châu Á 2020 của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Dự báo tăng trưởng kinh tế của Việt Nam sẽ đạt 1,8% trong năm 2020 giữa bối cảnh đại dịch COVID-19 và tăng 6,3% trong năm 2021.
Báo cáo đánh giá Việt Nam đang thể hiện khả năng phục hồi mạnh mẽ hơn hầu hết các nền kinh tế tương tự khác.
Triển vọng của nền kinh tế trong trung và dài hạn vẫn tích cực, các nền kinh tế vẫn chưa bị suy giảm.
Và Việt Nam có triển vọng được hưởng lợi từ các xu hướng thương mại, đầu tư và sản xuất toàn cầu hiện nay.
Ngân hàng Thế giới WB công bố báo cáo.
Chỉ số vốn nhân lực 2020 HCI về đánh giá tình hình sức khỏe và giáo dục trẻ em trước đại dịch COVID-19 của 174 quốc gia, chiếm 98% tổng dân số thế giới.
Theo đó, chỉ số HCI của Việt Nam tăng từ 0,66 vào năm 2010 lên đến 0,69 điểm trong năm 2015.
Báo cáo nhận định con số này có nghĩa là một đứa trẻ sinh tại Việt Nam trong năm nay có thể phát triển được tới 69% tiềm năng của mình.
trong điều kiện đứa trẻ sinh tại việt nam trong năm hai nghìn hai mươi
Được tiếp cận đầy đủ về giáo dục và y tế.
Chỉ số này cao hơn 56% mức trung bình của các quốc gia có cùng mức thu nhập.
Tạp chí The Diplomat trụ sở tại Mỹ ngày 18 tháng 9 có bài nhận định đánh giá cao vai trò của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong việc bảo đảm an ninh kinh tế, song nhấn mạnh Việt Nam cần phải tìm được sự cân bằng giữa sức khỏe cộng đồng và tăng trưởng kinh tế.
Cần tiếp tục đấu tranh chống tham nhũng và cải cách các quy tắc và tiêu chuẩn kinh tế của mình.